Một thông tin đáng chú ý khác, vào tối ngày 5 tháng 1, Cục Hàng không Việt Nam đã có thông báo nóng.
Về việc chuyến bay của Vietnam Airlines đã bị đe dọa an ninh.
Cụ thể như sau, vào ngày 5 tháng 1 thì chuyến bay VN 5311 đã sử dụng máy bay B.
Từ Narita đi Nhật Bản về Hà Nội, khởi hành lúc 10 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Và vào khoảng 11 giờ 10 phút theo giờ địa phương thì chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản.
Nhận được một cuộc điện thoại từ một đối tượng giọng nam giới tự xưng là người Mỹ.
Nói tiếng Nhật với nội dung trao đổi.
Chuyến bay VN 5311 tốt nhất là quay lại Narita, nếu không sẽ bị bắn hạ khi bay qua vịnh Tokyo.
Và khi nhân viên nhận điện thoại hỏi lại thì người đàn ông đã trả lời.
Đang chuẩn bị bắn VN 5311 khi bay qua vịnh Tokyo và tốt nhất nên quay lại.
Thời điểm này thì chuyến bay VN 5311 đã bay được khoảng 40 phút và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nêu trên.
Chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo nhanh vụ việc về Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Tổng công ty này đã báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản, Cục Hàng không Việt Nam.
Và các cơ quan chức năng của Bộ Công an, đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy.
Và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Sau đó, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo Vietnam Airlines xin phép nhà chức trách hàng không Nhật Bản.
Chuyển hướng tàu bay hạ cánh xuống sân bay Fukuoka của Nhật Bản.
Vào khoảng 13 giờ 2 phút theo giờ địa phương thì chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Fukuoka của Nhật Bản.
Và vào khoảng 14 giờ 30 phút theo giờ địa phương thì sau khi xác định chuyến bay an toàn.
Đã thông báo cho phép chuyến bay VN 5311 khởi hành về Hà Nội.
Vào lúc 18 h 12 phút theo giờ Việt Nam, vào ngày 5 tháng 1, chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống cảng hàng không quốc tế.